Bộ đội biên phòng tỉnh Nghệ An cho biết, đồn biên phòng cửa khẩu cảng Cửa Lò, Bến Thủy vừa ra quyết định xử phạt hành chính 50 triệu đồng.
Đối với Hợp tác xã Sản xuất và Dịch vụ Sông Lam về hành vi vi phạm trong lĩnh vực dầu khí, kinh doanh xăng dầu và khí.
Trước đó, đồn biên phòng cửa khẩu cảng Cửa Lò Bến Thủy phối hợp với phòng phòng chống ma túy và tội phạm.
Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Nghệ An đã phát hiện tàu chở dầu mang biển số NA 0059.
Tàu chở dầu thuộc quyền sở hữu của Hợp tác xã Sản xuất và Dịch vụ Sông Lam, trụ sở ở khối Hải Triều.
Phường Nghi Hải, thị xã Cửa Lò đang có hoạt động bán dầu cho các tàu cá trên địa bàn.
Tại thời điểm kiểm tra, hàng hóa trên phương tiện không bảo đảm đầy đủ các loại giấy tờ theo quy định của pháp luật.
Đồn biên phòng cửa khẩu cảng Cửa Lò Bến Thủy đã hoàn chỉnh hồ sơ xử phạt hành chính với số tiền 50 triệu đồng.